Trần Ngọc Duy trú tại số 49 đường Trần Huy Liệu, phường Đông Ba, thành phố Huế, được xem là trùm ma túy tại tuyến đường này.
Đối tượng vừa bị công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ vào sáng ngày hôm nay.
Cụ thể vào lúc 0 giờ 30 phút sáng nay, tại địa chỉ nói trên, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Huế.
Phối hợp với công an phường Đông Ba bắt quả tang Duy đang tàng trữ hơn 150 viên nén màu đỏ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Duy, lực lượng công an tiếp tục thu giữ gần 150 viên nén.
Tại cơ quan công an, bước đầu Duy khai nhận đã mua gần 300 viên hồng phiến từ một người chưa rõ lai lịch.
Mang về phân nhỏ để bán kiếm lời.
Qua công tác điều tra cơ bản, nắm tình hình địa bàn, lực lượng chức năng đã phát hiện một số cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Có điều kiện nhạy cảm về an ninh trật tự như là các quán bar có hiện tượng khách đến mua ma túy của nhân viên.
Và sử dụng tại chỗ.
Liên tục đột kích các quán bar, Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội vừa phát hiện nhiều đối tượng tàng trữ sử dụng ma túy trái phép.
Đột kích quán bar Fame tại 25 Ngô Văn Sở, phường Trần Hưng Đạo, lực lượng chức năng đã phát hiện 4 bàn khách.
Tại đây có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, cơ quan công an xác định 27 trên tổng số 150 đối tượng dương tính với ma túy.
Căn cứ tài liệu thu thập được, Công an quận Hoàn Kiếm đã ra lệnh bắt khẩn cấp và khám xét nơi ở của 5 đối tượng.
Vương Lê Minh, Hà Trung Dương, Đặng Trung Hiếu, Phan Trung Hiếu và Lưu Thị Thu.
Trong đó, Lưu Thị Thu là nhân viên của quán, hiện đang bị điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Em là phục vụ bàn trên bar thì khách lên chơi em có nhiều em đặt bàn thì thực ra em chỉ đặt bàn thôi, còn khách hỏi lấy số ma túy đấy thì em thực sự là em nhặt được từ mấy hôm trước thì em vẫn còn cất giấu. Sau đó em nảy lòng tham.
Còn đây là ba trong số hàng chục đối tượng mà đội cảnh sát ma túy công an quận Hoàn Kiếm đang tạm giữ.
Phục vụ điều tra trong vụ việc kiểm tra, phát hiện, bắt giữ các đối tượng có hành vi mua bán, tàng trữ, tổ chức.
Chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy tại quán bar Lai Long, địa chỉ tại số 15 Hàng Tre, phường Lý Thái Tổ.

Lực lượng công an đã khống chế thành công đối tượng. Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ hai con dao, một khẩu súng kíp cùng hai viên đạn và lựu đạn tự chế. Ngay sau đó, đối tượng đã được dẫn giải về trụ sở công an để làm việc. Tại đây, đối tượng đã khai nhận hành vi vi phạm. Năm 2016, gia đình tôi có mua một miếng đất.
lực lượng công an đã khai nhận hành vi phạm tại đây đối tượng đã khai nhận hành vi phạm
Tôi vô cùng ân hận nhưng cũng không thể làm lại được gì.
Ngoài hành vi đe dọa giết người, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên đang củng cố hồ sơ để trao đổi với Viện Kiểm sát Nhân dân huyện, xử lý Đào Ngọc Thìn thêm các tội danh bắt giữ người trái pháp luật, cố ý gây thương tích và tàng trữ sử dụng vũ khí vật liệu nổ trái phép.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua, hội đồng xét xử tuyên phạt cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường mức án 4 năm tù vì liên quan đến vụ buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn mác Heo 2000 Canada.
Theo nhận định của hội đồng xét xử, hành vi phạm tội của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội vì hàng hóa đưa vào Việt Nam bán chưa rõ nguồn gốc là thuốc chữa bệnh cho con người. Đây là loại hàng đặc biệt do nhà nước quản lý.
Hành vi phạm tội của các bị cáo có sự câu kết chặt chẽ, gây dư luận bất bình, làm giảm uy tín của tổ chức đảng, đặc biệt là uy tín của ngành y tế.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên phạt nhóm bị cáo bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng mức án.
Bị cáo Trương Quốc Cường, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế 4 năm tù, Nguyễn Việt Hùng, nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế 3 năm tù, Lê Đình Thanh, nguyên cán bộ Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh 2 năm tù.
Đối với nhóm bị cáo bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Hồng Châu, nguyên trưởng phòng đăng ký thuốc Cục Quản lý Dược Bộ Y tế 4 năm tù, Nguyễn Thị Thu Thủy, nguyên phó trưởng phòng quản lý giá thuốc Cục Quản lý Dược Bộ Y tế 4 năm tù.
Đối với nhóm bị cáo phạm tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Minh Hùng, nguyên chủ tịch hội đồng quản trị, kiêm tổng giám đốc công ty VN Phạc Ma 18 năm tù.
Cộng với bản án cũ, buộc bị cáo phải thi hành hình phạt chung là 18 năm tù, buộc bị cáo chấp hành chung hình phạt của bản án trước đó là 30 năm tù. Các bị cáo khác bị tuyên phạt từ 6 đến 20 năm tù.
Liên quan đến vụ án mạng xảy ra tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Lê Văn Tài, 32 tuổi, trú ở huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định để điều tra về tội giết người.
Và điều đáng nói, đối tượng đã gây ra cái chết cho chính cha ruột của mình.
Trước đó, đối tượng này đã đến công an huyện Phù Cát để tự thú về việc đã dùng dao đâm chết cha ruột mình là ông Lê Văn Tuấn, 54 tuổi, ở xã Cát Nhơn, huyện Phù Cát do mâu thuẫn sau khi đã uống rượu say.
Để phục vụ cho công tác điều tra, xử lý đúng người đúng tội trước pháp luật, trước sự chứng kiến của chính quyền và người nhà nạn nhân, cơ quan pháp y tỉnh Bình Định đã tiến hành khai quật tử thi ông Lê Văn Tuấn để làm rõ bản chất của vụ việc, qua đó xác định nguyên nhân và đối tượng gây ra cái chết của nạn nhân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đang hoàn tất hồ sơ vụ án để xử lý đối tượng theo quy định. Thưa quý vị và các.
Quyết tâm của cả hệ thống chính trị, trong đó có lực lượng công an, vụ án Việt Á đã tiếp tục hé lộ nhiều mảng tối. Trong một diễn biến mới nhất, ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Văn Hai, giám đốc CDC Đồng Tháp và Nguyễn Thị Lệ Ngọc, phó trưởng khoa xét nghiệm, chẩn đoán hình ảnh, thăm dò chức năng bị bắt tạm giam để điều tra liên quan đến các gói thầu của công ty Việt Á. Các bị can bị điều tra về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC Đồng Tháp và các đơn vị cơ sở y tế khác trên địa bàn.
Theo thông báo kết luận thanh tra việc mua sắm trang thiết bị vật tư y tế, sinh phẩm, kit xét nghiệm, vaccine, thuốc phòng chống COVID-19, tổng giá trị hợp đồng mua sắm của các đơn vị ở Đồng Tháp trong hai năm 2020-2021 là hơn 742 tỷ đồng.
Riêng đối với công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Đơn vị ở Đồng Tháp đã mua sắm 10 gói thầu với giá trị hợp đồng hơn 233 tỷ đồng, trong đó giá trị thực tế mua sắm là hơn 197 tỷ đồng, đã thanh toán gần 157 tỷ đồng, còn hơn 40,6 tỷ đồng chưa thanh toán.
Cơ quan điều tra đang tiếp tục làm rõ vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Về vụ nữ sinh giao gà, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội vừa mở phiên tòa xét xử phúc thẩm bị cáo Trần Thị Hiền, sinh năm 1975, cùng đồng phạm về tội mua bán trái phép chất ma túy. Bị cáo Trần Thị Hiền chính là mẹ đẻ của nạn nhân.
Tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào năm 2019, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên tuyên phạt các bị cáo Trần Thị Hiền, Bùi Văn Công 20 năm tù, Vì Thị Thu, Lường Văn Hùng chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vì Văn Toán tù trung thân về các tội mua bán trái phép chất ma túy và chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Sau phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Trần Thị Hiền nộp đơn kháng cáo kêu oan cho rằng hai bị cáo Bùi Văn Công và Vì Văn Toán đã bắt cóc sát hại con gái và dựng nên màn kịch vu khống cho mình mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Vì Thị Thu cũng nộp đơn kháng cáo, cho rằng mình bị ép cung nên mới nhận tội trong giai đoạn điều tra.
Chiều qua, sau 2 ngày diễn ra phiên phúc thẩm, trên cơ sở tình tiết vụ án đã được chứng minh làm rõ tại phiên tòa, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội phán quyết bác đơn kháng cáo, giữ nguyên bản án sơ thẩm đối với bị cáo Vì Thị Thu, chấp nhận đơn kháng cáo, hủy bản án sơ thẩm đối với Trần Thị Hiền do còn nhiều tình tiết cần làm rõ, trả hồ sơ Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên điều tra lại. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trịnh Trường Lâm, sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại khóm 2, phường 1, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,5 cm trên trước đầu lông mày trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Trương Thanh Tâm, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Thuận, thị trấn Huỳnh Hữu Nghĩa, huyện Mỹ.

Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.